Sau khi được di rời từ phía đường Thanh Niên về khu đầm bảy ven hồ sau công viên nước Hồ Tây.
Những du thuyền nhà nổi dần trở nên nhếch nhác, gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Bên cạnh đó, việc không ai quản lý những du thuyền nhà nổi này cũng đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đã nhiều ngày trôi qua kể từ sau vụ cháy nhà hàng nổi Hải Đăng nằm trong khu vực đầm bảy thuộc mặt nước Hồ Tây.
Đến thời điểm hiện tại, toàn bộ hiện trường vẫn ngổn ngang, nhếch nhác.
Tuy nhiên, đó không chỉ là tình trạng của nhà hàng nổi Hải Đăng.
Mà những nhà hàng nổi khác cũng đang trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng theo thời gian.
Trước đó vào năm 2016, thực hiện chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Quận Tây Hồ đã yêu cầu toàn bộ du thuyền, nhà nổi, hộ kinh doanh tại Hồ Tây phải di rời đưa về đây để tiến hành thanh thải, xử lý.
Thế nhưng sau khi di chuyển, toàn bộ các tàu neo đậu tại đây đã không tháo dỡ, di rời khỏi mặt nước mà án ngữ một phần diện tích mặt hồ.
Một cái hồ nước đẹp như này.
Rộng như này mà có mấy cái du thuyền nó không kinh doanh đến, nó gây ra rỉ sét và ô nhiễm môi trường.
Mình thấy là nên có biện pháp gì đấy để cho những hộ kinh doanh cũng được, những hộ kinh doanh đỡ bị thất thoát và cảnh quan môi trường nó đẹp hơn.
Theo lãnh đạo phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, nguyên nhân những du thuyền vẫn chưa được xử lý.
Là do thành phố và các doanh nghiệp vẫn chưa đạt được tiếng nói chung.
Trong việc đền bù cho các doanh nghiệp.
Đặc thù của phương tiện nổi ở trên hồ.
Thì cái cơ chế cũng như quy định của pháp luật.
Thì cũng còn nhiều vấn đề.
Cũng chưa giải quyết được thỏa đáng.
Các kiến nghị của doanh nghiệp.
Nhưng mà mong muốn của địa phương vẫn mong muốn là.
Thành phố cũng sớm có.
Cái chỉ đạo.
Cũng như là có cái.
Cùng với các doanh nghiệp.
Có cái biện pháp giải quyết triệt để.
Tức là cũng di dời được các phương tiện này ra khỏi cái không gian hồ.
Với tình hình như hiện tại.
Nếu không nhanh chóng xử lý.
Những du thuyền nhà nổi này.
Thì không có gì bảo đảm tình trạng cháy nổ tương tự.
Sẽ không tiếp tục diễn ra.